Liên quan đến vụ bỏ thuốc trừ sâu vào đồ ăn của học sinh bán trú trường Trung học phổ thông Chu Văn Thịnh ở xã Triềng Ban, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hà Thị Thi, trú tại bản Áng Ưng, xã Triềng Ban, là nhân viên hợp đồng của trường Trung học phổ thông Chu Văn Thịnh về tội cố ý gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.

Vào ngày 22 tháng 9, đối tượng đã trộn thuốc trừ sâu, thuốc diệt gián, kiến vào chậu su su đã được luộc chín. Tuy nhiên, trong quá trình chia khẩu phần ăn, do phát hiện thấy mùi thuốc trừ sâu tại món su su luộc nên quản lý bếp đã báo cáo ban giám hiệu nhà trường.
Kết quả khám xét tại nhà đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn đã thu giữ một gói thuốc diệt gián.